Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 28 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng.
Trong 438 ca mắc, đã có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi là 369 ca, chiếm 84,5%.
Có thêm 7 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 57 ca, chiếm 13.
Ca bệnh 432, bệnh nhân nữ, 63 tuổi, địa chỉ tại thị trấn Ái Nghĩa, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Ca bệnh 433, bệnh nhân nữ 67 tuổi, ở xã Điện Thọ, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Ca bệnh 434, bệnh nhân nữ 71 tuổi, địa chỉ tại phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 435, bệnh nhân nữ 29 tuổi, phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 436, bệnh nhân nam, 66 tuổi, xã Điện Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Ca bệnh 437, bệnh nhân nam, 61 tuổi, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 438, bệnh nhân nam 56 tuổi, phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Số ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là

Số ca âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 3 ca, chiếm 0,7.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.033.
Ba người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 322 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.458 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 2.253 người.